Trước yêu cầu đẩy nhanh tiến độ xử lý vi phạm trật tự xây dựng tại tòa nhà 8B Lê Trực.
Sau gần 4 năm hoàn thành cắt ngọn giai đoạn 1, hôm nay quận Ba Đình cho biết đang tiến hành.
Các thủ tục pháp lý để đẩy nhanh tiến độ tháo dỡ giai đoạn 2 từ tầng 17 và tầng 18.
Hiện quận Ba Đình đã xin phép thành phố Hà Nội cho tiến hành việc lắp cẩu tháp.
Cần vận thăng, tháo rỡ những tấm kính vách ngăn của các tầng phải phá rỡ.
Đồng thời mời đơn vị tư vấn lập phương án phá rỡ giai đoạn 2.
Tuy nhiên, hiện vẫn chưa tìm được đơn vị tư vấn. Lãnh đạo quận Ba Đình cho rằng.
Việc chủ đầu tư chưa hợp tác với các cấp chính quyền cũng đang làm ảnh hưởng đến tiến độ xử lý sai phạm.
Về quyền lợi của người mua nhà, lãnh đạo quận Ba Đình cho rằng.
Việc người dân mua nhà ở đây là giao dịch dân sự giữa chủ đầu tư và hộ mua nhà.
Vì đây là tài sản hình thành trong tương lai. Do vậy trong trường hợp này.
Chính chủ đầu tư mới là người phải trả lời câu hỏi của người mua. Còn mong mỏi lớn nhất.
Của những người mua nhà là yêu cầu chính quyền khẩn trương xử lý dứt điểm vi phạm.
Bảo đảm an toàn và chất lượng công trình khi đi vào sử dụng.